Lợi đúng thời gian kế hoạch đã đề ra. Hôm qua tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi gặp mặt câu lạc bộ bóng đá Công an Hà Nội. Cùng dự buổi gặp mặt có Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Trần Sĩ Thanh, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đại diện lãnh đạo các đơn vị chức năng thuộc bộ và công an thành phố Hà Nội.
Các vận động viên, huấn luyện viên câu lạc bộ bóng đá Công an Hà Nội.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an luôn quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo công tác thể dục thể thao trong lực lượng công an nhân dân.
Trong đó, phát triển câu lạc bộ bóng đá Công an Hà Nội theo hướng chuyên nghiệp được quan tâm đầu tư.
Đến thời điểm hiện tại của mùa giải vô địch quốc gia V-League 2023.
Câu lạc bộ bóng đá Công an Hà Nội đã giành được nhiều kết quả xuất sắc và hiện đang đứng đầu bảng xếp hạng.
Ghi nhận, biểu dương và chúc mừng những thành tích, kết quả mà câu lạc bộ bóng đá Công an Hà Nội đã đạt được trong thời gian qua.
Bộ trưởng Tô Lâm tin tưởng với sự nỗ lực, cố gắng, câu lạc bộ bóng đá Công an Hà Nội sẽ gặt hái được nhiều thành công hơn nữa trong mùa giải vô địch quốc gia V-League 2023.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị ban huấn luyện, các cầu thủ tiếp tục giữ vững truyền thống, phong cách bóng đá hiện đại, đẹp mắt.
Giữ được trọn vẹn tình yêu, niềm tin người hâm mộ với đội bóng Công an Hà Nội. Đồng thời chia sẻ, lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo thành phố và Công an thành phố sẽ tạo điều kiện tốt nhất để ban huấn luyện, cầu thủ, tập thể đội bóng tiếp tục phát triển, đáp ứng yêu cầu đội bóng đề ra, góp phần vào sự phát triển chung của bóng đá Việt Nam. Ngày 9 tháng 8 tại xã Châu Khê, huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An.
bộ trưởng tô lâm đề nghị ban huấn luyện các cầu thủ tiếp tục sử vững truyền thống phong cách bóng đá hiện đại đẹp mắt
giữ được trọn vẹn tình yêu niềm tin người hâm mộ với đội bóng đá việt nam

Thể hiện truyền thống, bản chất tốt đẹp của dân tộc.
Đến nay, Bộ Công an đã hỗ trợ xây dựng hơn 10.000 căn nhà cùng nhiều điểm trường bán trú trên địa bàn các tỉnh Sơn La, Điện Biên, Cao Bằng, Lai Châu, Tuyên Quang, Thanh Hóa, Lạng Sơn và Hòa Bình.
Sáng nay tại Hà Nội, Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội đã tổ chức phiên họp giám sát chuyên đề việc thực hiện nghị quyết số 99 của Quốc hội.
Về tiếp tục hoàn thiện, nâng cao hiệu lực, hiệu quả thực hiện chính sách pháp luật về phòng cháy và chữa cháy giai đoạn 2020-2022 đối với một số cơ quan của chính phủ.
Tại phiên họp, báo cáo của Chính phủ và nhiều đại biểu đều nhấn mạnh việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng cháy và chữa cháy giai đoạn 2020-2022 đã đạt được nhiều kết quả.
Góp phần nâng cao nhận thức, năng lực của người dân và xã hội về công tác phòng cháy chữa cháy.

Tuy nhiên, vẫn còn một.
Số bất cập tồn tại cần khắc phục như các quy định hiện hành về bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy điện trong luật điện lực còn thiếu, chưa cụ thể, chưa rõ trách nhiệm của tổ chức cá nhân.
Việc xử lý các cơ sở không bảo đảm điều kiện an toàn phòng cháy chữa cháy được đưa và sử dụng trước luật phòng cháy chữa cháy năm 2001 có hiệu lực gặp khó khăn.

Dựng văn hóa công an nhân dân thời kỳ chuyển đổi số là chủ đề hội thảo khoa học được Bộ Công an tổ chức vào sáng ngày hôm nay tại thủ đô Hà Nội.
Hội thảo nhằm nâng cao nhận thức về phát triển văn hóa đọc, đánh giá những thời cơ và thách thức phát triển văn hóa đọc đối với chủ trương xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng chính quy, tinh nhuệ hiện đại. 51 tham luận từ các nhà khoa học, nhà nghiên cứu trong và ngoài lực lượng công an nhân dân vừa các.